Cũng trong ngày hôm qua, Hội Nhà báo Việt Nam phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội đã khai mạc giải bóng bàn Cúp Hội Nhà báo Việt Nam lần thứ 15 năm 2000.
Giải năm nay được tổ chức gồm 14 nội dung, thu hút sự tham gia của 201 vận động viên của 43 đơn vị đến từ các cơ quan báo chí, các liên tri hội, chi hội nhà báo trực thuộc Trung ương Hội Nhà báo Việt Nam và Hội Nhà báo các địa phương trong cả nước.
Đặc biệt mùa giải năm nay mở rộng thêm đối tượng tham gia là nguyên thủ trưởng các cơ quan báo chí, quản lý báo chí.
Giải bóng bàn Cúp Hội Nhà báo Việt Nam đã trở thành một sân chơi hữu ích mà qua đó đã tạo nên sức mạnh tinh thần, sự đoàn kết, tính chuyên nghiệp, góp phần nâng cao chất lượng trong các hoạt động công tác hội.